Quan đến đường dây đánh bạc cực lớn do Phan Xào Nam điều hành.
Công an huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình vừa chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh.
Thực hiện lệnh bắt giữ đối với đối tượng Nguyễn Đức Thành, sinh năm 1985.
Trú tại tiểu khu 8 thị trấn Lương Sơn, huyện Lương Sơn về hành vi đánh bạc và tham gia đánh bạc.
Theo đó, trong thời gian từ tháng 4 năm 2016 đến tháng 3 năm 2017.
Nguyễn Đức Thành làm đại lý cấp 2 của hệ thống game bài rigvip.
Đã mua bán rick với đại lý cấp 1 và tài khoản thường.
Tổng số lần giao dịch là 4.701 lần.
Tổng số tiền giao dịch mua bán RIC là trên 93,4 tỷ RIC, tương đương với số tiền trên 77,5 tỷ đồng.
Trong đó, ước tính số tiền Nguyễn Đức Thành được hưởng lợi là trên 612 triệu đồng.
Ngoài đối tượng Nguyễn Đức Thành, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lương Sơn.
Còn phối hợp với các đơn vị chức năng tiếp tục mở rộng điều tra vụ án đối với 144 đối tượng có liên quan.